Vào khoảng 21 h 5 phút ngày bảy tháng 2, một đám cháy lớn đã bốc lên từ tầng 1 nhà số 136 phố Trần Duy Hưng, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Ngọn lửa nhanh chóng bùng phát và lan sang các nhà bên cạnh.
Chỉ sau ít phút, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã có mặt, tiếp cận và dập tắt đám cháy.
Tại hiện trường, Phòng Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy số 3, Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy thành phố Hà Nội đã phối hợp triển khai các phương án dập lửa chống cháy lan.
Sau những nỗ lực của cảnh sát chữa cháy, đến khoảng 22 giờ cùng ngày, đám cháy đã được khống chế, không để hỏa hoạn lan rộng ra các nhà chung quanh.
Sau đó, cảnh sát tiếp tục tổ chức phun nước dập tàn hỏa hoạn. Rất may, vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người.
Trước thời điểm xảy ra cháy, vào khoảng 20 giờ cùng ngày, chủ nhà số 136 phố Trần Duy Hưng đã khóa cửa và rời khỏi ngôi nhà.
Tại thời điểm xảy ra vụ cháy không có người bên trong ngôi nhà. Nguyên nhân cũng như thiệt hại về tài sản đang được làm rõ.